Tại Hà Nội, Tổng công ty Cổ phần Xuất nhập khẩu và Xây dựng Việt Nam Vinaconex đã tổ chức lễ kỷ niệm 30 năm thành lập ngày 27 tháng 9 năm 1998, ngày 27 tháng 9 năm 2018 và đón nhận huân chương lao động hạng 3.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã đến dự và trao tặng những phần thưởng cao quý.
Tổng công ty cổ phần xuất nhập khẩu và xây dựng Việt Nam Vinaconex tiền thân là công ty dịch vụ và xây dựng nước ngoài với nhiệm vụ quản lý lực lượng lao động Việt Nam làm việc trong lĩnh vực xây dựng ở nước ngoài.
Trải qua 30 năm xây dựng và trưởng thành từ một doanh nghiệp quản lý lao động xuất khẩu đơn thuần, đến nay Vinaconex đã trở thành một trong những thương hiệu hàng đầu của ngành xây dựng Việt Nam và đầu tư kinh doanh bất động sản.
Khẳng định được uy tín tại thị trường trong nước và các đối tác quốc tế.